Buôn người là loại hình tội phạm phức tạp và không có một loại nạn nhân cụ thể nào.
Nạn nhân có thể là bất cứ ai, từ bất cứ quốc gia nào trên thế giới.
Có thể là đàn ông, phụ nữ, trẻ em hoặc người chuyển giới.
Và thuộc bất kỳ chủng tộc hay sắc tộc nào.
Nếu như quan niệm truyền thống trước đây cho rằng nạn nhân chỉ là những người có hoàn cảnh khó khăn.
Ít học, thì các nhóm tội phạm hiện nhắm vào cả những người có trình độ cao.
Những người có bằng đại học.
Vì vậy, để đối phó với tình trạng buôn bán người lạm dụng công nghệ.
Mỗi cá nhân cần tự nâng cao nhận thức, tỉnh táo, cảnh giác trước những lời chào mời việc nhẹ lương cao.
Ở cấp độ quốc gia, các chính phủ cần tiến hành đồng loạt nhiều biện pháp.
Đấu tranh phòng chống mua bán người và tăng cường hợp tác quốc tế về vấn đề này.
Nạn buôn người nhìn chung là kết quả của nghèo đói, bất bình đẳng và thiếu cơ hội phát triển kinh tế.
Để có tiền hỗ trợ một gia đình, nhiều người thường buộc phải tìm kiếm cơ hội ở nước ngoài.
Hoặc ở các thành phố lớn.
Kẻ buôn người tận dụng điều này để dụ dỗ nạn nhân sập bẫy.
Chính vì vậy, người dân nên cảnh giác với những cơ hội việc làm mà tiền lương hoặc điều kiện làm việc quá lý tưởng.
Về phía chính phủ, cần nâng cao hình thức tuyên truyền, phổ biến thông tin để giáo dục người dân về các dấu hiệu lừa đảo.
Các nước cần tăng cường truy quét tội phạm, đẩy nhanh việc xử lý các vụ án buôn người để cảnh báo tội phạm.
Bên cạnh đó, cần tăng cường kiểm soát biên giới và quản lý di cư.
Đồng thời tìm kiếm những giải pháp khả thi, đáp ứng những thách thức mới của nạn mua bán người.
chúng ta cần giúp các cộng đồng dễ bị thổn thương hiểu rõ về những rủi ro này
Mua bán người. Cùng nhau, chúng ta cần giúp các cộng đồng dễ bị tổn thương hiểu rõ về những rủi ro này, cảnh giác trước những thủ đoạn của các nhóm tội phạm, nắm được cách thức di cư an toàn và xây dựng sinh kế bền vững.
Chúng ta cần nhanh chóng có cách tiếp cận toàn diện với sự chung tay của cả bộ máy nhà nước và toàn xã hội để giải quyết vấn đề này.
Chúng ta cần trừng phạt nghiêm minh những đối tượng mua bán người và các nhóm tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Bảo vệ nạn nhân và tìm ra những giải pháp sáng tạo.
Để ngăn chặn mua bán người diễn ra trên môi trường trực tuyến.
Mạng lưới các bên liên quan đến phòng chống mua bán người cần phải liên tục cập nhật để phát triển và hiểu rõ các khía cạnh của vấn đề này.
Quan trọng là chúng ta cần phải tìm ra những cách thức mới để xác định các xu hướng mua bán người mới nổi.
Xác định những người dễ bị tổn thương, cung cấp hỗ trợ cho nạn nhân và tìm kiếm những giải pháp kịp thời, khả thi, đáp ứng những thách thức mới của nạn mua bán người.
Để đấu tranh hiệu quả với tội phạm mua bán người.
Hợp tác quốc tế giữa các quốc gia đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Với nguy cơ Đông Nam Á đang trở thành một trong những thiên đường của các loại tội phạm lừa đảo trực tuyến.
Cũng như buôn bán người. Các nước khu vực đang nỗ lực để ngăn chặn tình trạng này.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 vào tháng 5 vừa qua đã ra tuyên bố về chống buôn bán người do lạm dụng công nghệ.
Đề ra cách tiếp cận toàn diện để khắc phục nạn buôn người, từ giai đoạn phòng ngừa đến bảo vệ nạn nhân.
Hợp tác trong ASEAN chống tội phạm xuyên quốc gia sẽ góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở từng nước nói riêng.
Và đảm bảo môi trường ổn định, hòa bình và phát triển khu vực nói chung.